Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Bù Nho vừa bắt đối tượng Lý Văn Dũng.
Trú tại huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng, là đối tượng bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng phát lệnh truy nã về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào đầu năm 2021, Dũng mượn xe của một người quen, sau đó mang đi bán.
Sau khi bị tố cáo và bị cơ quan công an truy bắt, ngày 21 tháng 2 năm 2021, Dũng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng đã phát lệnh truy nã Lý Văn Dũng từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Chiều ngày 15 tháng 4, phát hiện đối tượng Dũng đang có mặt tại một quán ăn ở thôn Tân Bình, xã Bù Nho.
Lực lượng chức năng đã bao vây bắt giữ Dũng đưa về cơ quan công an.
Hiện công an Phú Riềng đang hoàn tất các thủ tục bàn giao đối tượng Dũng cho công an huyện Hòa An để di lý về địa phương điều tra theo quy định của pháp luật.